Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật với các tin tức mới nhất về an ninh trật tự. Trong khi
Ngồi ăn uống với chủ một doanh nghiệp và nhận số tiền hơn 100 triệu đồng, ba phóng viên đã bị.
Lực lượng công an ập vào bắt quả tang. Sự việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua 27 tháng 7, tổ công tác của Công an tỉnh Cao Bằng đã bắt quả tang các phóng viên và cộng tác viên của một số cơ quan báo chí đang nhận hơn 100 triệu đồng của một doanh nghiệp. Trước đó, 3 phóng viên này, trong đó có phóng viên thường trú phụ trách các tỉnh vùng Đông Bắc, đã móc nối với nhau để điều tra và đăng tải nhiều bài về sai phạm đất đai ở Cao Bằng, sau đó gặp gỡ với tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp để thỏa hiệp và có dấu hiệu tống tiền.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá đường dây đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, bắt giữ 4 đối tượng và 3 người đàn ông quốc tịch Trung Quốc. Ngày 25 tháng 7, lực lượng công an phát hiện tại khu vực thuộc thôn Nà Nọng, xã Đề Thám, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn có một xe ô tô đang chở 3 người Trung Quốc không có giấy tờ tùy thân nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Lái xe là Vương Văn Hải, trú tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận nhập cảnh vào Việt Nam để tiếp tục sang Campuchia tìm kiếm việc làm.
Từ lời khai của các đối tượng, lực lượng công an bắt khẩn cấp thêm Nông Thanh Tuấn, Nguyễn Mạnh Hùng và Bế Văn Thuận.
Cùng chú huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Tuấn khai nhận được một người phụ nữ Trung Quốc đặt vấn đề đưa ba người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tuấn đồng ý, biết Hùng có khả năng đưa được người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tuấn đã liên hệ với Hùng và được báo giá là 90 triệu đồng một người.
Tuấn báo lại với phía bên Trung Quốc là 100 triệu đồng một người để ăn tranh lệch.
Sau đó Hùng thuê ba xe mô tô, trong đó có một xe do Bế Văn Thuận điều khiển để chở từ khu vực biên giới đến xe ô tô của Hải chờ sẵn.
Hải điều khiển xe đi theo hướng Na Rì, Bắc Cạn thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Từ Nghệ An vào Bình Phước sống với mẹ ruột và cha dượng, bé gái 7 tuổi nghi bị bạo hành với nhiều vết thương trên người.
Hôm nay, Công an xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã mời người thân gia đình bé gái 7 tuổi, ngụ ấp Đồng Tân, xã Tân Hòa để xác minh làm rõ những vết thương trên người cháu bé.
Trước đó, hình ảnh bé gái 7 tuổi ngụ xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú với nhiều vết thương khắp cơ thể được một người dân đăng lên trên trang cá nhân Facebook và nhanh chóng nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Theo chủ tài khoản Facebook cho biết, chiều ngày 27 tháng 7, khi đi chợ về, chị qua nhà bé gái hàng xóm để cho quà thì vô tình phát hiện cháu có nhiều vết thương trên người.
Nghi ngờ có thể cháu bé bị đánh, chị đã trình báo công an.
Hiện công an xã Tân Hòa đã mời người nhà của cháu bé lên làm việc.
Đồng thời đưa cháu bé cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Đồng Phú.
Được biết, bé gái từ Nghệ An vào sinh sống với mẹ ruột và cha dượng ở xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú được khoảng 3 tháng nay.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ.
Mặc dù biết rõ về nguy cơ mất an toàn hành lang đường sắt, nhưng rất nhiều du khách vẫn lui tới cà phê đường tàu, bất chấp nguy hiểm để lựa chọn một trải nghiệm tiềm ẩn rủi ro khôn lường.
Cũng đang rất là quan sát, tại cũng rất là lo, tại không biết lúc nào là tàu tới đây. Tại em vừa tới thì em chưa thấy có cái bảng là giờ nào là tàu qua thì đó, để tụi em có thể là chuẩn bị tâm lý để tụi em chụp hình, nhưng mà cũng rất là lo lắng, nhưng mà sống ảo nhưng mà vẫn phải lo cho an toàn của mình ạ. Nếu mà mở quán cà phê mà ở ngoài đường tàu thì rất là nguy hiểm, ảnh hưởng đến an toàn, tai nạn con người.
Việc đi dạo chụp ảnh trên đường sắt không chỉ giới trẻ trong nước mà còn hấp dẫn rất đông du khách nước ngoài.
Nhưng bên cạnh đó, hành động này tạo ra không ít hiểm họa vì khu vực các quán cà phê đầu đường Phùng Hưng khoảng vài trăm mét, nằm trong khu vực thưa dân sinh, trên đường ray đầy đá gây khó khăn cho việc đi lại.
Cộng với việc cây cối phủ kín hai bên với tầm nhìn hạn chế.
Khiến đoạn đường tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Và mỗi khi có tàu chạy, du khách lại phải tìm các điểm hốc, các khe nhỏ để nấp vào như thế này.
Chỉ cần sơ sẩy một chút, tính mạng sẽ bị đe dọa. Các bên liên quan tôi nghĩ là sẽ phải ngồi họp với nhau, cả bên du lịch, cả bên chính quyền địa phương, rồi chính quyền sở tại, rồi các lực lượng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Mà không để ý tiếng còi tàu phía sau, sự may mắn không phải lúc nào cũng đến.
Những vụ tai nạn đường sắt cướp đi tính mạng của nhiều người có thể xảy ra bất cứ lúc nào nếu vi phạm không được xử lý triệt để.
Vì vậy, lực lượng chức năng và các đơn vị liên quan cần có biện pháp hạn chế việc vi phạm hành lang an toàn đường sắt tại khu vực này để ngăn ngừa nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Mỹ Long, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 91/8 đường HT22, phường Hiệp Thành, quận 12, tp Hồ Chí Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, Công an huyện Nga Sơn của tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Nội 2, xã Nga Giáp, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Đối tượng này cao 1m72 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới cánh mũi phải.
Và đối tượng Vũ Thị Lệ sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Cẩm Phong, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.